Và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay xin được mở đầu với một số nội dung đáng chú ý sau đây. Với việc điều động bổ nhiệm 615 đồng chí công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã, đến hết tháng 1 năm 2020, Công an tỉnh Hưng Yên đã hoàn thành việc bố trí công an chính quy tại 147 trên 147 xã thị trấn trên địa bàn tỉnh, đạt 100%. Điều này thì không chỉ thể hiện sự đồng thuận của chính quyền và nhân dân tỉnh Hưng Yên trong việc

Tự tại địa phương trong tình hình hiện nay. Đi từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng người. Việc làm này đã được lực lượng công an xã Quảng Châu, thành phố Hưng Yên triển khai ngay khi có mệnh lệnh số 01 của Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm về phòng chống dịch bệnh.
Nhưng từ khi trên địa bàn tỉnh có ca nhiễm COVID-19 đầu tiên, việc làm này lại càng được thực hiện quyết liệt hơn.
Ngay cả với những cơ sở phục vụ nhu yếu phẩm được phép kinh doanh, lực lượng công an xã cũng thường xuyên nhắc nhở về công tác phòng chống dịch như thế này.
Trong năm qua thì phải nói là khẳng định cái vai trò vị trí của công an chính quy về làm việc tại xã là rất tốt.
Đặc biệt trong cái công tác phòng chống dịch này thì chúng tôi công tác tham mưu phối hợp và hết sức chặt chẽ, công tác giám sát, kiểm tra trên và ký cam kết đối với các hộ dân và cái việc quản lý nhân khẩu, hộ khẩu, người ra vào trên địa bàn xã.
Ban công an xã thì tham mưu chính cùng những các cơ quan chức năng khác.
Không chỉ là lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch ở cơ sở, Công an xã Quảng Châu cũng phát huy vai trò nòng cốt trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chấp hành chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, ở nhà giãn cách xã hội.
Nhưng gia đình ông Dương Công Hòa lại thường xuyên nảy sinh mâu thuẫn, cãi vã giữa các thành viên.
Nếu không có sự vào cuộc, phân tích, hòa giải của công an xã Quảng Châu, gia đình ông Hòa chắc chắn sẽ phát sinh hành vi vi phạm pháp luật.
Gia đình chúng tôi cũng như là các gia đình trong xã hội.
Những cái mâu thuẫn nhỏ nó thường xuyên xảy ra hàng ngày.
Thế thì chúng tôi thấy rằng là các đồng chí công an.
Thường là phối kết hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Các ngành đoàn thể, cấp ủy các chi bộ của các thôn của gia đình chúng tôi đang cư trú.
Có cái biểu hiện gì trong gia đình là các anh đến vận động tuyên truyền ngay.
Để là giải quyết kịp thời, không để bùng phát thành những cái mâu thuẫn lớn.
Từ khi tiếp nhận nhiệm vụ đến nay, lực lượng công an xã chính quy ở đây cũng đã trực tiếp phát hiện.
Bắt giữ được 7 vụ, 7 đối tượng, trong đó có 4 vụ trộm cắp tài sản, 3 vụ cố ý gây thương tích.
Chúng tôi đã tham mưu cho Đảng ủy ban xã.
Thực hiện tốt cái phong trào, phát động cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và thường xuyên tổ chức lực lượng tuần tra kiểm soát.
Các cái giờ cao điểm, địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Các cái vụ việc về an ninh trật tự được đảm bảo, được xử lý giải quyết kịp thời.
Ngay từ cơ sở, các cái mâu thuẫn giải quyết ngay từ cơ sở.
Thì tình hình an ninh trật tự trên địa bàn hiện nay nó tương đối ổn định.
Có thể nói là nhân dân rất đồng tình ủng hộ.
Khi công an chính quy về xã, có nhiều vụ việc được giải quyết kịp thời.
Trước đây thì nhiều vụ việc về mâu thuẫn trong gia đình, mâu thuẫn trong nhân dân.
Công an bán chuyên trách giải quyết còn có nhiều khó khăn kéo dài.
Nhưng khi công an chính quy về xã thì giải quyết rất nhanh chóng.
Và đặc biệt công an xã đã giúp tham mưu cho Ủy ban nhân dân xã rất nhiều việc.
Trong việc tiếp nhận đơn thư khiếu nại tố cáo.
Và hiện nay thì không còn cái tình trạng là khiếu kiện kéo dài trong địa bàn thành phố.
Chống dịch như chống giặc và công tác phòng chống dịch còn gặp nhiều khó khăn.
Nếu tình hình an ninh trật tự không ổn định.
Vì thế, với lực lượng công an xã, để hoàn thành hai nhiệm vụ nặng nề đó.
Bên cạnh sự vất vả hy sinh của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Rất cần sự chung sức, đồng lòng, giúp đỡ từ quần chúng nhân dân.
Trực Chính phủ về phòng chống dịch covid 19.
Thảo luận về các quyết sách thời gian tới.
Do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì diễn ra vào chiều ngày hôm nay.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong kiến nghị.
Tiếp tục kéo dài thời gian cách ly xã hội theo chỉ thị 16.
Đến hết ngày 30 tháng 4 năm 2024.
Đến nay trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh thì đã có 54 ca nhiễm Covid 19.
Trong đó có 35 trường hợp lây nhiễm ở nước ngoài, chiếm 65.
mười chín trường hợp lây nhiễm ở cộng đồng chiếm ba mươi năm
Hiện đã điều trị khỏi bệnh cho 40 trường hợp.
Và chỉ còn 14 trường hợp đang điều trị.
Đặc biệt, kể từ ngày triển khai cách ly xã hội.
Thì thành phố Hồ Chí Minh đã có 10 ngày không có ca nhiễm mới.
Các khu cách ly tập trung chỉ còn 240 trường hợp đang cách ly.
Với tinh thần đoàn kết tương thân tương ái, chung tay.
Cùng Đảng, Nhà nước phòng chống dịch bệnh covid 19.
Vào chiều ngày hôm nay tại trụ sở Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an.
Đã trao số tiền ủng hộ của cán bộ chiến sĩ đơn vị quyên góp.
Tới quỹ phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã trao số tiền 115.310.000 đồng tới quỹ phòng chống dịch COVID-19.
Đây là số tiền do cán bộ chiến sĩ, người lao động của cục quyên góp.
Nhằm ủng hộ và chung tay cùng các cấp ủy Đảng, chính quyền, nhân dân.
Phòng chống dịch COVID-19.
Thông qua đó, thể hiện trách nhiệm, sự sẻ chia.
Tinh thần nhân văn, nhân đạo sâu sắc và sự đồng hành của lực lượng công an nhân dân.
Trong việc động viên, tiếp sức, hỗ trợ kịp thời các lực lượng.
Nơi tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Đại diện Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn những tấm lòng, nghĩa cử cao đẹp của lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an nói riêng.
Đồng thời khẳng định sự chung tay ủng hộ này sẽ giúp Đảng, Nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam có thêm nguồn lực hỗ trợ đội ngũ y tế.
Bác sĩ, lực lượng quân đội, công an ở tuyến đầu chống dịch.
Cũng như các địa điểm cách ly trên cả nước.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sẽ công khai.
Minh bạch và phân phối kịp thời số tiền và hàng ủng hộ của các đơn vị trong thời gian sớm nhất.
Thưa quý vị, giãn cách xã hội là để.
Ngăn chặn và đẩy lùi đại dịch.
Trong giai đoạn quyết định này thì chính phủ chấp nhận hy sinh cả lợi ích kinh tế.
Để đảm bảo sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
Song giữa lúc cả nước gồng mình chống dịch thì vẫn có những thành phần lơ là.
Bỏ mặc sự chung tay của toàn xã hội chỉ vì cái tôi ích kỷ cá nhân.
Tất cả những hành vi tiêu cực, chống đối, thách thức lực lượng.
Chức năng đều là vô pháp, lệch chuẩn, thiếu văn hóa.
Sẽ gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh và tác động xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Phố Trúc Bạch, thành phố Hà Nội.
Khi chính thức được gỡ bỏ rào cách ly, tâm trạng hân hoan, vui mừng của người dân tại đây.
Niềm vui đó còn thể hiện sự đồng lòng, chung sức, đoàn kết khi đất nước đang chống chọi với dịch Covid-19.
Khi mà chính phủ và phần lớn người dân yêu nước đang căng mình chống lại kẻ thù vô hình Covid-19.
Thì xuất hiện những con sâu làm rầu nồi canh.
Sẵn sàng phá hoại đến thành quả của cả hệ thống chính trị.
Thể hiện chống đối, coi trời bằng vung, gây mất an ninh trật tự. Là em nó không đeo khẩu trang và lực lượng chức năng nhắc nhở là đúng, và em nó không chấp hành và em còn là có câu nói không tốt với lực lượng chức năng và đã dùng.
Lời hối lỗi của Quýnh đã quá muộn màng.
Chính sự vô pháp, xúc phạm, chống đối lực lượng chức năng khi đang làm nhiệm vụ chống dịch.
Quýnh đã bị khởi tố về hành vi.
Chống người thi hành công vụ.
Di chuyển qua cái tổ chốt hai lần và được tổ lực lượng tại tổ chốt nhắc nhở đeo khẩu trang nhưng mà vẫn kiên quyết chống đối. Giãn cách xã hội, mục đích là để ngăn chặn và đẩy lùi đại dịch.
Chính phủ chấp nhận hy sinh cả lợi ích kinh tế, tất cả vì sức khỏe tính mạng của nhân dân.
Song vẫn còn đó những thành phần lơ là, bỏ mặc sự chung tay của toàn xã hội.
Chỉ vì cái tôi ích kỷ và buộc phải trả giá.
Nguyễn Văn Thắng bất chấp lệnh cách ly xã hội, tụ tập cùng bạn bè và đi tắm biển.
Khi lực lượng chức năng tuyên truyền nhắc nhở thì giở thói rút côn, chửi bới và tấn công lực lượng chức năng.
Thắng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định ra quyết định khởi tố vụ án.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đây là một cái công việc đòi hỏi sự tham gia của toàn xã hội.
Nếu như chỉ có một bộ phận nào đó, một số người nào đó mà không tích cực thực hiện.
Thậm chí lại còn có những hành vi chống đối thì rõ ràng là nó vừa ảnh hưởng tới kết quả chung của công cuộc phòng chống dịch của chúng ta.
Nhưng một mặt nó tạo ra những cái hình ảnh không tốt trong người dân.
Vì vậy tôi nghĩ là cái việc xử lý cương quyết của lực lượng công an, khởi tố một số cái vụ việc mà chống người thi hành công vụ.
Trong công tác phòng chống dịch là rất tốt và rất kịp thời.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Kéo theo đó là phức tạp về trật tự an toàn xã hội. Thực hiện công điện số 03 của Bộ Công an.
Lực lượng công an cả nước đã chủ động nắm chắc tình hình, đón lõng các đối tượng phạm tội.
Khi bị yêu cầu dừng xe kiểm tra thân nhiệt, Lê Quang Huy, trú tại phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương.
Không hợp tác và giật máy đo thân nhiệt để bỏ chạy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Đối với những người đang thực hiện công vụ, đang có nhiệm vụ với trọng trách của mình.
Để đảm bảo được cái phòng chống dịch bệnh như hiện nay thì anh phải chấp hành.
Còn nếu anh không chấp hành thì bản thân các cái bộ luật trong các cái quy phạm của hướng dẫn về bộ luật cũng đã quy định rồi.
Nếu mà anh đã thực hiện những cái việc trái luật mà lại có cái hành vi chống đối.
Có những hành vi lăng mạ, sỉ nhục đối với người đang thực hiện nhiệm vụ công vụ.
Thì đương nhiên anh đã vi phạm vào các quy định bộ luật hình sự.
Và đề nghị là phải khởi tố những cái trường hợp này và xử lý nghiêm những trường hợp này.
Tin an ninh trật tự liên quan đến vụ xô xát xảy ra tại thôn Hợp Thịnh, xã Phú Thịnh, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Khiến hai người bị thương xảy ra vào ngày 11 tháng 4.
Đến khoảng 1 giờ chiều ngày hôm nay thì công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Đã bắt giữ đối tượng Mai Văn Hải trú tại tỉnh Hà Nam để tiếp tục điều tra vụ án.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Mai Văn Hải khai nhận quen biết một phụ nữ qua mạng xã hội.
Ngày 11 tháng 4, Hải đi xe máy từ Hà Nam lên nhà người phụ nữ này chơi.
Thấy nạn nhân đang ở cùng một nam thanh niên, Hải đã dùng dao mang theo chém hai người này.
Sau đó dùng chai xăng chuẩn bị từ trước tưới lên người nam thanh niên và xe máy rồi châm lửa đốt.
Khiến nạn nhân bị bỏng nặng. Gây án xong đối tượng bỏ trốn về Hà Nam thì bị bắt giữ.
Vào sáng nay, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa của tỉnh Bắc Giang đã triệu tập đối tượng Nguyễn Văn Tiếp.
Để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và tụ tập đông người.
Trước đó ngày 9 tháng 4, lực lượng công an huyện Hiệp Hòa đã phát hiện một tài khoản Facebook và YouTube.
Có tên đăng ký đăng tải clip phát trực tiếp hình ảnh một nhóm đối tượng tụ tập đánh bạc dưới hình thức đánh liêng ăn tiền.
Cùng nhiều lời lẽ lăng mạ, thách thức cơ quan chức năng.
Tiến hành xác minh, cơ quan công an đã triệu tập chủ tài khoản trên là Nguyễn Văn Tiếp để làm rõ sự việc.
Tại cơ quan công an, Tiếp khai nhận vì không có tiền tiêu xài nên đã tổ chức chiếu bạc tại nhà cho 13 đối tượng đến đánh bạc.
Sau đó thu tiền phế.
Để thu hút đông số lượng người theo dõi kênh YouTube và Facebook của mình, Tiếp đã phát trực tiếp toàn bộ quá trình tổ chức đánh bạc trên trang cá nhân.
Hiện trang cá nhân của Tiếp đã có trên 100 clip với gần 5.000 người theo dõi.
Công an huyện Hoằng Hóa của tỉnh Thanh Hóa vừa triệt xóa ổ nhóm đánh bạc tại nhà của Nguyễn Thị Hiền.
Trú tại xã Hoàng Hải, huyện Hoàng Hóa.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 8 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức ba cây, thu giữ tại chỗ 218 triệu đồng và nhiều vật chứng khác.
Các đối tượng tham gia đánh bạc đều là các thương lái mua bán hải sản trên địa bàn các xã vùng biển huyện Hoằng Hóa.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19, các hoạt động mua bán hải sản đang tạm dừng.
Nên Nguyễn Thị Hiền và chồng đã đứng ra tổ chức cho các đối tượng đánh bạc ngay tại nhà của mình để thu tiền hồ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào sáng ngày hôm nay thì Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra cảnh báo về các trường học về hiện tượng kẻ xấu xâm nhập vào địa chỉ lớp học.
Phòng học trực tuyến trong quá trình dạy học online.
Trong quá trình tổ chức dạy học qua internet có xảy ra hiện tượng bị kẻ xấu xâm nhập vào địa chỉ của lớp học.
Phòng học trực tuyến.
Đăng tải nội dung xấu, phản cảm, phản giáo dục, có dấu hiệu lạm dụng, quấy rối và bắt nạt trẻ em, học sinh, sinh viên trên mạng.
Không đảm bảo an toàn và đã gây tâm lý hoang mang cho người học, người dạy, ảnh hưởng đến chất lượng dạy học qua internet.
Để khắc phục tình trạng trên thì Bộ Giáo dục Đào tạo đề nghị các cơ sở giáo dục tiếp tục thực hiện có hiệu quả.
Việc tổ chức dạy học qua internet trên truyền hình theo các văn bản chỉ đạo hướng dẫn của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Bộ cũng cho biết trong quá trình tổ chức thực hiện, nếu xảy ra các tình huống tiêu cực, giáo viên, học sinh, sinh viên, cha mẹ và cán bộ quản lý.
Cần cung cấp thông tin kịp thời tới lãnh đạo nhà trường, cơ quan quản lý giáo dục, cơ quan công an để điều tra, xử lý theo quy định.
Giá xăng tiếp tục giảm từ chiều nay, lập mức rẻ kỷ lục mới sau đợt điều chỉnh gần đây nhất vào hôm 29 tháng 3.
Đây tiếp tục là mức giá thấp kỷ lục.
Trong vòng 11 năm qua, kể từ mức giá khoảng 15.000 đồng một lít xăng RON 92 vào năm 2000.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 92 giảm 613 đồng một lít, xăng RON 95 giảm 621 đồng một lít, dầu diesel giảm 436 đồng một lít, dầu hỏa giảm 502 đồng một lít, dầu ma rút giảm 126 đồng một kg.
Sau điều chỉnh, giá xăng E5 RON 92 tối đa là 11.343 đồng một lít.
Xăng RON 95 là 11.939 đồng một lít, dầu diesel là 10.823 đồng một lít, dầu hỏa là 8.639 đồng một lít, dầu mazut 9.327 đồng một kg.